Đồn biên phòng Thổ Châu, Bộ đội Biên phòng tỉnh Kiên Giang cho biết vừa phát hiện hai phương tiện thủy vận chuyển hàng chục ngàn lít dầu đeo trái phép.
Trước đó, qua công tác tuần tra kiểm soát, lực lượng chức năng đã phát hiện trên hai tàu là CM 92519 TS và KG 90095 TS chở hơn 62.000 lít dầu đeo.
Thời điểm kiểm tra, các thuyền trưởng không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ số dầu nêu trên.
Hiện tổ công tác tạm giữ 7 đối tượng, hai phương tiện, hai điện thoại vệ tinh, ba điện thoại di động, một máy tính bảng.
Đồng thời áp giải người phương tiện về cảng An Thới, Phú Quốc.
Phối hợp cùng với ban chỉ huy đồn biên phòng cửa khẩu An Thới tiến hành điều tra xác minh, xử lý theo quy định của pháp luật.
Tết Nguyên đán Quý Mão 2023 đang cận kề, cũng là thời điểm nhiều đối tượng sử dụng các phương thức.
Thủ đoạn tinh vi để buôn bán tàng trữ pháo nổ trái phép.
Và mới đây thì công an tỉnh Hưng Yên cũng đã liên tiếp bắt giữ nhiều đối tượng liên quan đến hành vi này.
Tại khu vực thôn Phú Cường, xã Nhuế Dương.
Huyện Khói Châu, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hưng Yên đã bắt quả tang đối tượng Đoàn Tuấn Anh.
Tại huyện Phú Xuyên, thành phố Hà Nội đang tàng trữ 16 hộp pháo hoa loại nổ trọng lượng là hơn 20 kg.
Tại huyện Văn Giang, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện cũng vừa khởi tố Vũ Xuân Huy.
chú tại tỉnh Nam Định về hành vi tàng trữ pháo.
Huy đặt mua pháo trên mạng xã hội, trên đường mang về nơi ở cất giấu thì bị bắt giữ cùng tang vật.
Phòng cảnh sát giao thông đường bộ.
Đường sắt Công an tỉnh Quảng Nam cho biết đơn vị vừa bắt giữ xe tải chở nhiều loại gỗ quý hiếm không.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Theo đó, vào lúc 2 giờ ngày 20 tháng 11, tổ tuần tra kiểm soát thuộc đội cảnh sát giao thông số 2.
Thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Nam đang làm nhiệm vụ tại km số 66 + 500 trên quốc lộ 14B.
Thuộc xã Đại Sơn, huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam thì phát hiện xe ô tô tải do tài xế Lê Thiện Khá.

Tại tỉnh Đồng Nai điều khiển có dấu hiệu khả nghi nên yêu cầu dừng xe kiểm tra.
Qua kiểm tra phát hiện trong thùng xe chứa nhiều phách gỗ chắc với trọng lượng là 720 kg.
Gần một khối gỗ căm xe, mùn, mít.
Tại thời điểm kiểm tra, tài xế không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc hợp lệ.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã bàn giao tang vật cho lực lượng kiểm lâm xử lý theo đúng thẩm quyền.
Với hành vi bơm nước vào lợn hơi để tăng trọng.
Trước khi giết mổ, một đối tượng ngụ tại phường 5 thành phố Bạc Liêu vừa bị lực lượng công an bắt quả tang.
Trước đó vào khoảng 19 h ngày 17 tháng 11, Công an huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu đã phối hợp với.
Trung tâm Dịch vụ Kỹ thuật Nông nghiệp huyện Vĩnh Lợi tiến hành kiểm tra đột xuất cơ sở giết mổ.
Trên địa bàn ấp Tân Thảo, thị trấn Châu Hưng, huyện Vĩnh Lợi.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng đã bắt quả tang ông La Văn Dũng.
Sinh năm 1968, trú tại phường 5 thành phố Bạc Liêu.
Đang thực hiện hành vi bơm nước vào lợn trước khi đem đi giết mổ.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã tạm giữ một máy bơm nước.
Một đống nhựa dài có đầu nối với đoạn kim loại hình chữ T.
Một con lợn gần 90 kg đang trong tình trạng bị bơm nước cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra xử lý.
Thưa quý vị, thời điểm cuối năm.
Nhất là dịp gần Tết Nguyên đán.
Nhu cầu sử dụng thực phẩm của người dân tăng từ 15 đến 20%.
Do vậy, việc đảm bảo giá cả, nguồn cung cũng như chất lượng an toàn thực phẩm.
Đang được các doanh nghiệp, ngành nông nghiệp của thủ đô và địa phương trên địa bàn thành phố Hà Nội đặc biệt chú trọng.
Từ đó đã triển khai nhiều giải pháp chủ động, linh hoạt trong sản xuất.
Hợp tác xã nông nghiệp Tiền Lệ, xã Tiền Yên, huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội.
Được biết đến bởi mô hình rau sạch đạt chuẩn VietGAP.
Bình quân mỗi ngày, tính riêng tại vùng 2,5 hectare nhà lưới.
Khu sản xuất rau an toàn Tiền Lệ đưa ra thị trường 800 kg rau.
Trong đó có khoảng 500 kg nhập cho các siêu thị, còn lại là cung cấp cho các bếp ăn tập thể.
Trong dịp cuối năm này, bà con nông dân vừa thu hoạch vừa gieo trồng rau mới để đủ đáp ứng nhu cầu của thị trường.
Quan điểm chúng tôi là cái quản lý của hợp tác xã rau đã nhiều năm.
Thì thường thường từ giờ đến Tết ấy là rau chính vụ thì nó rất dồi dào các cái chủng loại rau.
Các loại rau cung cấp ra thị trường đảm bảo cả về số lượng và chất lượng.
Công tác quản lý thì cũng không vì cái việc mà đảm bảo được cái số lượng nhưng mà cũng đồng thời phải đảm bảo cái chất lượng.
Chính vì vậy là chúng tôi cũng tuyên truyền vận động bà con và có cái giám sát theo dõi.
Đối với các hộ xã viên làm sao sản xuất đúng theo cái quy trình tiêu chuẩn của VietGAP.
Tất cả các hộ sản xuất thì rau thì phải thực hiện đúng.
Quy trình, có sổ ghi chép, có cam kết về an toàn thực phẩm.
Trong những tháng gần đây, huyện Ứng Hòa, Hà Nội đã triển khai mô hình nuôi trồng thủy sản an toàn dịch bệnh.
Mô hình này giúp truy xuất nguồn gốc, cung cấp cho người tiêu dùng các sản phẩm an toàn.
Nhờ việc sử dụng chế phẩm sinh học định kỳ, thường xuyên.
Nên cá ít bị bệnh, năng suất cao, không lo thiếu nguồn cung những tháng cuối năm.
Trong quá trình nuôi thì cũng được sự giúp đỡ của.
Bên thủy sản của huyện rồi là của thành phố.
Thì cũng có thỉnh thoảng có đoàn về họ kiểm tra rồi họ tư vấn thêm cái kỹ thuật của mình.
Và cho dự những buổi hội thảo học thêm về những cái cách nuôi và cách xử lý.
Vâng, từ những cái đấy thì nói chung là nó giúp cho mình có những cái kinh nghiệm tốt hơn.
Và cách xử lý nó giảm chi phí đi.
Dự báo nhu cầu thịt lợn Tết sẽ tăng từ 10 đến 30% so với thông thường.
Nên đơn vị này đã chuẩn bị 2.000 tấn thực phẩm tươi sống, chủ yếu là thịt lợn phục vụ tiêu dùng.
Để làm được điều này, ngay từ sớm, đơn vị đã đặt hàng các đơn vị liên kết.
Cũng như lên kế hoạch cụ thể để đảm bảo nguồn hàng, giá cả ổn định.
Dự đoán của Vissan thì giá cho mùa Tết này thì giá sẽ dao động quanh ở mức 70.000.
Đây là một cái giá mà chúng ta có thể kiểm soát được.
Chúng ta cần bảo đảm là cái nguồn cung hàng chúng ta sẽ không bị đứt gãy.
Và chắc chắn là lượng hàng lúc nào cũng đầy đủ, dồi dào cho dịp Tết.
Ba tháng cuối năm 2022 là thời điểm quan trọng để các địa phương, doanh nghiệp, hợp tác xã tăng tốc sản xuất.
Ổn định nguồn cung cho thị trường.
Trong thời gian tới, ngành nông nghiệp Hà Nội sẽ tiếp tục điều chỉnh linh hoạt kế hoạch sản xuất.
Chăn nuôi cơ cấu mùa vụ phù hợp tình hình tiêu thụ của thị trường dịp cuối năm.
Đồng thời tăng cường phối hợp với các địa phương chăm sóc phòng trừ dịch bệnh.
Bảo vệ cây trồng, vật nuôi để người dân yên tâm đón Tết.
Tiếp theo mời quý vị cùng điểm qua những tin tức kinh tế nổi bật trong nước trong 24 giờ qua.
Nhằm tăng cường công tác đảm bảo an toàn hàng không dịp Tết.
Cục Hàng không Việt Nam yêu cầu các hãng hàng không Việt Nam xây dựng kế hoạch tăng chuyến dịp Tết Dương lịch.
và Tết Nguyên đán Quý Mão hai nghìn hai mươi bốn.
Đặc biệt trong giai đoạn cao điểm, đồng thời cũng yêu cầu các hãng có biện pháp, giải pháp kiểm soát.
Giảm thiểu việc chậm hủy chuyến bay và tiếp tục nâng cao ý thức, nghiêm túc và có trách nhiệm cao.
Trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Bên cạnh đó, các hãng đã xây dựng kế hoạch khai thác hơn 25.600 chuyến bay.
Và dự kiến tăng thêm hơn 8.000 chuyến, tương đương 32.
Theo Bộ Công Thương, 10 tháng năm 2000.
Kim ngạch xuất nhập khẩu hàng hóa giữa Việt Nam và Liên minh châu Âu EU đạt 52,5 tỷ đô la Mỹ.
Tăng 14% so với cùng kỳ năm 2021.
Trong đó xuất khẩu đạt 39,7 tỷ đô la Mỹ, tăng 23.
Đáng chú ý, cơ cấu các mặt hàng xuất khẩu vào EU có xu hướng mở rộng và đa dạng.
Hiện thị phần hàng hóa của Việt Nam trong tổng nhập khẩu của EU từ thị trường ngoại khối chiếm 1,8.
Cao hơn các nước Đông Nam Á khác như Malaysia chiếm 1,2.
Thái Lan chiếm 0,9.
Indonesia và Singapore cùng chiếm 0,4.
Cục Đường bộ Việt Nam vừa công bố đường dây nóng tiếp nhận các ý kiến góp ý, giải đáp thắc mắc của mọi người dân và doanh nghiệp.
về các vấn đề chuyên ngành giao thông vận tải đường bộ.
Cụ thể, đối với các vấn đề liên quan đến công tác an toàn giao thông, phòng chống thiên tai.
người dân và doanh nghiệp liên hệ tới số điện thoại chín trăm mười sáu sáu trăm linh tám tám mươi năm
các vấn đề liên quan đến công tác kiểm soát tài trọng liên hệ số điện thoại chín trăm mười năm tám trăm sáu mươi chín
0915 869 990 và các vấn đề liên quan đến hoạt động vận tải.
cấp đổi giới phép lái xe theo số điện thoại chín trăm mười bảy chín trăm linh tám tám mươi năm
Cùng với các thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản thông qua mạng xã hội.
Thời gian gần đây, trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh đã xuất hiện một số đối tượng sử dụng thiết bị công nghệ cao.
Chèn vào sóng các nhà mạng di động để phát.

Cơ quan công an khuyến cáo người dân cần cảnh giác, thận trọng khi xác thực thông tin.
Khi mà nhận được các tin nhắn yêu cầu cung cấp thông tin tài khoản ngân hàng.
Tin nhắn có nội dung chứa các đường link, tin nhắn vay tiền.
Tuyệt đối không thực hiện theo yêu cầu của các tin nhắn này.
Hoặc ấn vào các link trên tin nhắn để phòng ngừa bị lừa đảo.
Tháng 6 năm 2022, nhiều người dân trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh phản ánh.
Nhận được tin nhắn rác với nhiều nội dung khác nhau.
Tuy nhiên, khi người dùng truy cập.
Hoặc gọi điện vào các số điện thoại trên thì được hướng dẫn truy cập vào đường link.
Tham gia các trò chơi tính phí, các website độc hại.
Qua điều tra xác minh, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tỉnh Quảng Ninh đã phối hợp với công an thành phố Uông Bí.
Bắt giữ đối tượng Tô Hải Đức, trú tại thành phố Hạ Long.
Đang sử dụng thiết bị chen sóng di động phát tán tin nhắn rác.
Mở rộng điều tra, lực lượng công an cũng bắt giữ thêm đối tượng Bùi Văn Tân.
Trú tại thành phố Hạ Long, cũng với hành vi xâm nhập trái phép mạng viễn thông.
Nhằm lừa đảo chiếm đoạt tài sản của khách hàng.
Với mục đích phát tán được nhiều tin nhắn rác, tin nhắn quảng cáo mà không phải trả cước viễn thông.
Các đối tượng này thường xuyên thay đổi vị trí, địa điểm.
Hoặc đặt thiết bị trên các phương tiện vận.
Liên tục di chuyển qua các khu vực đông người qua lại.
Điều này gây không ít khó khăn cho cơ quan chức năng trong việc xác định đối tượng.
Vị trí thực hiện hành vi vi phạm.
Tuy nhiên, từ các nguồn tin báo của người dân, lực lượng chức năng đã phối hợp hiệu quả.
Với công an các đơn vị địa phương đấu tranh bắt giữ, từng bước làm rõ thủ đoạn của các đối tượng.
Tôi đã phối hợp với các công ty viễn thông, các nhà mạng và các trang báo điện tử để chúng tôi tăng cường công tác tuyên truyền đối với các thủ đoạn mà chúng tôi đã tổng hợp cũng như là đấu tranh để khuyến cáo đến người dân để nhận diện được các thủ đoạn của đối tượng.
Cũng như là các cái nội dung để mà người nhân dân nhận diện được, để phòng tránh cảnh giác.
Cũng như là trình báo cơ quan chức năng khi nhận thấy có nội dung giả mạo.
Cơ quan công an cũng khuyến cáo đến người dân từ nay đến cuối năm lợi dụng nhu cầu tiêu dùng của người dân tăng cao.
Các đối tượng lừa đảo công nghệ cao có thể mạo danh người thân, tổng đài ngân hàng.
Hoặc các cơ quan chức năng để nhắn tin lừa đảo.
Người dân cần tăng cường cảnh giác khi nhận được các cuộc gọi, tin nhắn.
Đề nghị cấp thông tin cá nhân, tài khoản ngân hàng, vay tiền.
Hãy trình báo cơ quan công an khi nhiều người tại cùng một khu vực.
Một thời điểm nhận được tin nhắn có nội dung giống nhau.
Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt quý vị.